Thông tin từ Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết, đơn vị này vừa tiếp nhận một trường hợp bệnh nhân mắc dị vật khí quản hiếm gặp.
Bệnh nhân nam 74 tuổi, nhập viện trong tình trạng ý thức giảm, khó thở nhiều, suy hô hấp tăng dần, thở rít vùng cao, vật vã kích thích, yếu nửa người trái.
Khai thác tiền sử cho thấy người bệnh bị tai biến mạch máu não cách đây 3 năm, di chứng yếu nửa người trái, vẫn tự sinh hoạt tại nhà.
Tuy nhiên, vào chiều ngày 24 tháng 3, người nhà phát hiện cụ ông ngã trên sàn, mắt mở tự nhiên, gọi hỏi đáp biết nhưng không phản ứng, thở nhanh, khó thở, thở rít vùng cổ, xung quanh có nhiều đất đá nhỏ rơi vãi.
Bệnh nhân được đưa vào bệnh viện 354 cấp cứu, phát hiện dị vật đường thở, sau đó được chuyển lên Bệnh viện Phổi Trung ương để cấp cứu.
Sau khi tiếp nhận và kiểm tra, các bác sĩ chẩn đoán suy hô hấp, dị vật khí quản, theo dõi tai biến mạch máu não, đồng thời kết hợp cận lâm sàng để chẩn đoán.
Qua suy luận, có thể trong khi rắc các viên sỏi vào giỏ hoa treo trên sân thượng, cụ ông không may làm rơi khiến hai viên sỏi lọt vào đường thở, viên bé hơn đã lọt vào dạ dày, viên to hơn mắc ở khí quản, gây suy hô hấp.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Xuân Phú, Phó Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết, sau đó cụ ông được gắp thành công dị vật ra khỏi khí quản, đường thở thông thoáng, không còn dị vật sót lại phía dưới, tình trạng lâm sàng bệnh nhân được cải thiện nhanh chóng, không còn tình trạng suy hô hấp, đỡ khó thở nhiều, hết tiếng thở rít vùng cổ cao.
Theo bác sĩ Phú, Bệnh viện Phổi Trung ương đã can thiệp và cứu sống nhiều bệnh nhân mắc dị vật khí quản, trong đó có trường hợp dị vật là hạt nhãn do ăn không kịp nhả hạt đã bị chui vào khí quản, dị vật là mảnh xương gà trong khí quản, thậm chí có trường hợp dị vật là chết đinh mắc ở phế quản trung gian.
Hầu hết tất cả đều liên quan đến thói quen sinh hoạt, ăn uống và lao động. Bởi vậy, người dân cần chú ý trong sinh hoạt, lao động, ăn uống để tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Bác sĩ Phú khuyến cáo. Tại khoa nội tiêu hóa Bệnh viện 198, bác sĩ gặp nhiều trường hợp hóc dị vật đường tiêu hóa như hóc xương cá, xương gà, răng giả, nhiệt kế, tăm tre, đinh sắt, kim khâu, viên thuốc còn nguyên cả vỏ.
Đa số các trường hợp bệnh nhân vào cấp cứu sau khi bị hóc dị vật không biết cách xử trí đúng, thậm chí làm theo kinh nghiệm như uống nhiều nước, ăn thêm miếng thức ăn lớn, nhưng họ không biết rằng chính cách làm này có thể khiến cho tình trạng nặng lên và gây khó khăn cho các bác sĩ khi cứu chữa.
Trong đó có trường hợp của cụ ông 82 tuổi, ngụ tại Hoài Đức, Hà Nội, sau khi ăn lẩu gà một tuần thì xuất hiện đau bụng từng cơn, có lúc quặn lên dữ dội kèm theo đi ngoài có ít máu.
Bệnh nhân được người nhà đưa đến bệnh viện thăm khám và làm xét nghiệm.
Chụp X quang siêu âm ổ bụng, nội soi đại tràng.
Qua nội soi phát hiện một mảnh xương nhọn kích thước khoảng 1 cm x 3 cm cắm vào lòng đại tràng sigma.
Sau khi bơm rửa, các bác sĩ đã tiến hành gắp dị vật qua nội soi.
Người bệnh được theo dõi sát tại bệnh viện và chụp CT ổ bụng.
Sau 3 ngày, bệnh nhân không đau bụng, tình trạng ổn định và ra viện.
Tương tự, một học sinh nam 15 tuổi ngồi ăn canh cá, sau ăn thấy vướng mắc và đau vùng cổ, được đưa đến bệnh viện chụp X quang.
Kết quả hình ảnh cho thấy có dị vật cản quang và được nội soi gắp dị vật.
Tại đoạn 1/3 trên thực quản là đoạn xương cá mang kích thước 4 cm x 5 cm.
Hay trường hợp bệnh nhân sau uống viên thuốc quên không bóc vỏ, xuất hiện nôn ra máu và nhập viện.
Trong quá trình nội soi, bác sĩ phát hiện vết rách ở thực quản đang dỉ máu, dạ dày còn viên thuốc lẫn vỏ.
Ngoài ra, dị vật đường tiêu hóa còn gặp ở nhiều trường hợp là khối bã thức ăn.
Sau ăn hồng ngâm, măng khô, mỡ bò, thậm chí là tóc, thường ở những người lớn tuổi thiếu men tiêu hóa.
Nếu dị vật ở thực quản, bệnh nhân thường có các triệu chứng như nuốt vướng, nuốt nghẹn, đau khi nuốt, đau sau xương ức, nôn và buồn nôn.
Ở dạ dày, đại tràng, bệnh nhân thường đau bụng, đầy bụng, khó tiêu, buồn nôn, nôn.
Nếu mắc dị vật ở những vị trí nguy hiểm như đoạn ngang mức cung động mạch chủ, gây chảy máu.
Dị vật để lâu gây áp xe, thủng hay dò sang khí quản, dị vật có thể đâm thủng ống tiêu hóa, áp xe hay viêm phúc mạc.
Một số trường hợp gây ngộ độc như nuốt pin, nhiệt kế, ma túy.
Lời khuyên của bác sĩ nên chú ý khi ăn những đồ ăn khó tiêu, gỡ bỏ hết xương khi ăn, tập thói quen ăn tập trung, ăn chậm, nhai kỹ.
Khi nghi hóc dị vật không nên tự lấy dị vật, cần đến ngay trung tâm y tế để được thăm khám và lựa chọn phương pháp lấy dị vật an toàn nhất.